Thưa quý vị, thực hiện âm mưu diễn biến hòa bình trên đất nước ta, các thế lực thù địch phản động triệt để lợi dụng các vấn đề tôn giáo, dân chủ, nhân quyền.
Nhằm xuyên tạc đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, hòng kích động người dân nhẹ dạ tham gia các tổ chức bất hợp pháp, gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Thời gian qua, với tinh thần trách nhiệm và quyết tâm cao, vì sức khỏe tính mạng con người là trên hết, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đã chung sức đồng lòng, cơ bản kiểm soát đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Thế nhưng, một số người dân thiếu hiểu biết lại mắc mưu, bị giật dây, đánh đổi lòng tin của mình vào những hoạt động giả danh tôn giáo, tín ngưỡng.
Trong khi cả nước đang thực hiện nghiêm cách ly an toàn xã hội theo chỉ thị số 19.

Số linh mục ở Hà Tĩnh vẫn tổ chức hành lễ với sự tham gia của hàng trăm giáo dân.
Mặc dù trước đó, lực lượng an ninh đã bám nắm, nhận định tình hình và tham mưu cho các cấp chính quyền có giải pháp phòng ngừa.
Thế nhưng hàng trăm giáo dân không tuân thủ các biện pháp cách ly về các nhà thờ để làm lễ.
Việc làm này đi ngược lại tâm tư nguyện vọng của bà con giáo dân và tiềm ẩn nguy cơ gây bất ổn xã hội.
Với cái quan điểm là trong cái dịp phòng chống, cả hệ thống chính trị quyết tâm phòng chống dịch Covid-19.
Thì tỉnh cũng chủ trương là vừa động viên khuyến khích toàn bộ hệ thống chính trị cũng như người dân tham gia góp công góp sức.
Nhưng cũng nghiêm khắc, kiên quyết xử lý tất cả những vi phạm.
Và đối với bất kể cá nhân, tổ chức nào.
Đối với các cái việc tập trung đông người hành lễ tại các cái nhà thờ như báo chí đã phản ánh.
Thì tỉnh cũng đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, thị xã củng cố hồ sơ.
Và với tinh thần là kiên quyết xử lý đối với vi phạm đối với các cá nhân, tổ chức.
Việc tổ chức tang lễ trong khi dịch Covid-19 đang bùng phát của các linh mục đã đi ngược lại với chủ trương chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Của tỉnh Hà Tĩnh và tòa giám mục về công tác phòng ngừa dịch bệnh gây nguy hiểm cho chính bà con giáo dân và cả cộng đồng.
Trước đó vào ngày 27 tháng 3 năm 2020, đích thân giám mục giáo phận Hà Tĩnh Nguyễn Thái Hợp đã có thông báo về các giải pháp.
Một số ít người tham dự trong các buổi lễ gửi các giáo xứ giáo bản trên địa bàn.
Khuyến cáo giáo dân thì tôi thì xử nào thì không biết, ngay xử lý thì rèn luôn, nói luôn, nhắc luôn.
Chẳng những vậy mà tôi nó còn nhắc anh em cán sự là nói với xóm trưởng đọc cái quyết định hay là nghị định như là nào.
Cái chỉ thị đó, đọc một ngày ít nhất là một lần, có khi đọc hai lần.
Để nhắc bảo bà con chấp hành đúng, bởi vì nó mà bị lây nhiễm một người thì theo cấp số nhân.
Trước việc các giáo xứ bất chấp quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19, Công an huyện Đức Thọ đã tham mưu cấp ủy.
Chính quyền địa phương thành lập tổ công tác kiểm tra việc chấp hành chỉ thị số 16.
Tổ công tác trực tiếp tiếp xúc với các linh mục, tuyên truyền vận động và yêu cầu chấp hành nghiêm các quy định.
Về thực hiện biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19. Nếu.
Các giáo xứ vẫn tổ chức hành lễ có sự tập trung đông người.
Tổ công tác sẽ lập biên bản, thực hiện các biện pháp hành chính và xử lý theo quy định của pháp luật.
Chúng tôi cũng thường xuyên nắm tình hình và tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống Covid của huyện là.
Thành lập cái đoàn công tác với nhiều cấp độ là trực tiếp gặp các linh mục trên địa bàn.
Để tuyên truyền vận động họ chấp hành cái việc cách ly xã hội.
Thì đến bây giờ, đến ngày hôm nay.
Thì là tất cả các cái xứ trên địa bàn cũng đã cơ bản là chấp hành là việc là hành lễ tại nhà thờ.
Thành quả của công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 mà Việt Nam đang đạt được trong thời gian vừa qua.
Không chỉ thể hiện sự ưu việt của chế độ được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Mà những chủ trương chính sách chống dịch như chống giặc còn khơi gợi tinh thần đoàn kết của cả dân tộc.
Những kẻ cố tình đi ngược lại với lợi ích quốc gia.
Dân tộc núp bóng.
Các tổ chức, hoạt động tín ngưỡng tôn giáo nhằm phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân đều đáng bị lên án và trừng phạt.
Đây là số tăng vật được công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện, bắt quả tang khi hai đối tượng là Phạm Xuân Quốc, sinh năm 1966.
Và Phạm Thị Huệ, sinh năm 1958, đều trú tại thành phố Hà Tĩnh, lợi dụng dịch Covid-19.
Để tuyên truyền Pháp Luân Công trái phép trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh vào ngày 30 tháng 3 vừa qua.
Đối tượng Phạm Xuân Quốc.
Bị phát hiện khi vận chuyển 600 khẩu trang y tế và 596 tài liệu liên quan đến Pháp Luân Công.
Lực lượng chức năng thu giữ tại nhà Phạm Thị Huệ thêm 5.000 khẩu trang y tế và 350 tờ rơi, tài liệu tuyên truyền Pháp Luân Công.
Hành vi lợi dụng lòng tin của quần chúng nhân dân để tuyên truyền đạo lạ của hai đối tượng này khiến dư luận bức xúc và lên án.
Đó là hành vi đi ngược lại các quy định về hoạt động tín ngưỡng tôn giáo ở nước ta.
Thưa quý vị, thời gian qua ở nước ta xuất hiện một số tổ chức hệ phái mang màu sắc tín ngưỡng tôn giáo, hoạt động trái pháp luật.
Hiện tượng tà giáo tà đạo đang có những diễn biến phức tạp ở nhiều vùng miền trong cả nước.
Lợi dụng các hoạt động tự do tôn giáo, bảo vệ nhân quyền, các thế lực thù địch tiếp tục triển khai nhiều hoạt động chống phá nhằm hạ thấp uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Qua đó tạo dựng lực lượng đối trọng, thực hiện âm mưu, ý đồ lật đổ.
Ở Việt Nam, những năm qua, tà đạo thường xuất hiện và phát triển mạnh ở các vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Các tổ chức này thu hút được một số lượng người tin theo, trong đó tà đạo lôi kéo được hàng nghìn người tham gia sinh hoạt.
Như Tinh Lành Đề Ga, Hà Mòn, Pháp Luân Công và gần đây là Tà đạo Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Việc tuyên truyền, phát triển tà đạo đã ảnh hưởng tiêu cực đến đời sống xã hội, gây tâm lý bức xúc, hoang mang trong một bộ phận quần chúng và tín đồ các tôn giáo.
Chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc, làm phức tạp tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại các địa phương.
Tự do tín ngưỡng tôn giáo là một cái mảng mà có thể nói là ưa thích trong nháy nháy của các thế lực này.
Bởi vì đây là cái nhu cầu hàng ngày thường xuyên của con người, chúng sẽ sử dụng các cái công cụ này để mà tác động vào xã hội.
Và do đó không chỉ làm cái suy giảm niềm tin vào cái nhà nước Việt Nam.
Mà còn đấy là cái cách để chúng tác động đến mỗi cá nhân trong xã hội, để từ đó dẫn đến những cái mục tiêu của chúng, đó là nhằm thay đổi chế độ xã hội Việt Nam.
Các đối tượng sáng lập cầm đầu và cốt cán thường là những chức sắc chức việc và tín đồ có uy tín trong tôn giáo dân tộc.
Thậm chí cả số đối tượng bất mãn, cơ hội, chính trị, số đối tượng cầm đầu thường triệt để lợi dụng những vấn đề bức xúc.
Khó khăn mà người dân không tự giải quyết được để tác động, lôi kéo họ dựa vào niềm tin tâm linh.
Nhằm giải thoát những vướng mắc về tâm lý và tư tưởng đang nảy sinh.
Hoạt động của các tà đạo chủ yếu nhằm thực hành các hoạt động mê tín dị đoan.
Thực hành tín ngưỡng phi đạo đức, đi ngược lại thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Người dân thì không phải là lúc nào và ai ở đâu họ cũng có thể là tỉnh táo để nhận biết những điều này.
Bởi vì những cái tôn giáo thường là lợi dụng cái đức tin cho nên là có ru ngủ người ta.
Có thể là đưa người ta vào cái chỗ mà.
Mà phạm tội một cách rất dễ dàng.
Thời gian qua, một số hoạt động thu hút lôi kéo người tham gia.
Cản trở việc thi hành chính sách phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Xâm phạm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Chúng nắm giữ niềm tin của những người tham gia.
Đồng thời ép buộc hoặc tiếp tục thu hút những người khác trong gia đình phải đi theo.
Và không tham gia các hoạt động văn hóa chung của cộng đồng.
Không thực hiện phong tục tập quán và tín ngưỡng truyền thống của dân tộc.
Phủ nhận các tôn giáo chính thống, kể cả tôn giáo đó là nguồn gốc của mình.
Để tin và trung thành với nguồn gốc tà đạo.
Đối tượng mà nhóm tổ chức này thường chú ý đến đó là cái giới học sinh, sinh viên.
Người nhẹ dạ cả tin, rồi những người già neo đơn.
Những người có hoàn cảnh khó khăn và có bi quan trong cuộc sống.
Các đối tượng này tìm đến những nhóm người này để rồi tuyên truyền phát triển đạo trái phép.
Và lôi kéo những người này tham gia.
Và tổ chức dưới các hình thức như viện trợ, như từ thiện.
Để rồi dần dần hưởng lại các cái hoạt động.
Một số tà đạo mang màu sắc chính trị như Tinh lành Đề Ga, Hà Mòn, Thanh Hải Vô Thượng Sư.
Ráo riết kích động tư tưởng dân tộc hẹp hòi, phân biệt, chia rẽ người Kinh với người dân tộc.
Nhằm thu hút người dân để thực hiện mưu đồ ly khai, tự trị ở các vùng dân tộc.
Hình thành tổ chức phản động chống phá nhà nước Việt Nam, phá hoại khối đại đoàn kết dân tộc.
Ở một số nơi, số đối tượng cầm đầu còn vu cáo chính quyền vi phạm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Tìm cách khoét sâu hoặc phóng đại những hạn chế, thiếu sót của chính quyền.
Và các cán bộ đảng viên trong thực hiện chính sách dân tộc, tôn giáo.
Vu cáo nhà nước vi phạm dân chủ nhân quyền, tạo cớ cho bên ngoài can thiệp chống phá nhà nước Việt Nam.
Thực tế là trong quá trình thực hiện, thực thi thì cũng có những cái điểm nó còn chưa được trọn vẹn.
Nó cũng còn những cái sơ hở thiếu sót nhất định. Thì họ khai thác vào những cái đó và họ cho rằng đấy là chủ trương.
Đấy là quy định của chúng ta thì cái đó cũng không đúng.
Xuyên tạc, kích động, rồi cổ súy cho một số hoạt động chống đối, thì những cái việc làm đó là những việc làm đã lợi dụng.
Cái quyền của người dân để thực hiện những cái mưu đồ.

Thực tiễn, những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Xu hướng chủ đạo trong đời sống hoạt động của các tôn giáo là gắn bó, đồng hành cùng dân tộc với phương châm tốt đời, đẹp đạo.
Các tôn giáo ở Việt Nam đã xây dựng nên đường hướng hành đạo tiến bộ như đạo Pháp dân tộc chủ nghĩa xã hội của Phật giáo.
Sống phúc âm giữa lòng dân tộc của Công giáo, sống phúc âm phụng sự Thiên Chúa, phục vụ Tổ quốc và dân tộc của Hội Thánh Tin Lành Việt Nam.

Cái quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của mọi người.
Thể hiện trong các hiến pháp và các quy định pháp luật.
Rõ ràng trong thời gian qua, cái việc triển khai trong thực tiễn.
Đã đem lại một kết quả mỗi ngày một tốt hơn.
Đảm bảo tốt hơn cái quyền cho tổ chức cá nhân tôn giáo.
Thưa quý vị, niềm tin của nhân dân ngày càng được củng cố.
Bồi đắp bằng những chính sách hợp lòng dân.
Nhưng chính niềm tin ấy cũng dễ bị lợi dụng, kích động.
Khi mỗi người dân nhẹ dạ bị các thế lực chống đối.
Tô vẽ bằng các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo.
Mỗi người dân cần nâng cao trách nhiệm.
Tìm hiểu kỹ các hoạt động mà mình muốn tham gia.
Tránh những hệ lụy không đáng có.
Để niềm tin đừng bị lợi dụng.
Chương trình Góc nhìn sự thật hôm nay đến đây xin kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.